Trong ngày 30 tháng 5, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường thủy số 1, Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an thành phố Hà Nội đã kiểm tra và xử lý liên tiếp nhiều tàu hút cát trái phép trên sông Hồng.
Cụ thể, vào khoảng 8 giờ ngày 30 tháng 5, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường thủy số 1, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ tàu VR 16044907 đang thực hiện hành vi khai thác cát trái phép.
Tổ công tác đã lập biên bản sự việc, yêu cầu người vi phạm đưa phương tiện về cảng Sơn Tây để thiết lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 30 phút cùng ngày, tổ công tác phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy, công an huyện Ba Vì và công an xã Cam Thượng làm nhiệm vụ trên tuyến sông Hồng đã bắt giữ một phương tiện thủy mang số kiểm soát VR 16044730 đang thực hiện hành vi khai thác cát trái phép từ lòng sông Hồng bơm lên khoang chứa hàng của phương tiện.
Tổ công tác đã bàn giao cho cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy, công an huyện Ba Vì để thiết lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.